Thưa quý vị, liên quan đến vụ bé Thái Lý Hạo Nam rơi xuống cọc bê tông sâu 35 m tại công trình cầu Rọc Sen, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Vào sáng nay, lực lượng cứu hộ đã đưa được đoạn thứ nhất dài 12 mét trong số 3 đoạn của cọc bê tông lên mặt đất và đang tiến hành các bước cứu hộ tiếp theo.
Đến sáng nay, tổ điều hành cứu nạn cứu hộ công trình cầu Rọc Sen tiếp tục đào đất bằng gầu cạp đến độ sâu âm 19 mét so với đầu cọc bê tông.
Còn 5 mét nữa là đến đầu đoạn cọc số 3. Quá trình đào, lực lượng cứu hộ có sử dụng dung dịch bentonit để giữ ổn định cho thành vách chống sạt lở.
Do chiều dài cọc bê tông lớn nên phải cắt mối nối một, đưa đoạn bê tông thứ nhất lên khỏi hố móng và bịt kín đầu cọc đoạn 2 vào lúc 3 giờ 30 phút ngày 16 tháng 1 để tránh cọc bị đổ nghiêng.
Hiện nay, công việc tiếp theo của lực lượng cứu hộ là tiếp tục đào đất trong lòng hồ móng để đạt được độ sâu âm 23 m tính từ đầu cọc bê tông, cách mối nối thứ hai hay đầu đoạn thứ ba khoảng 1 m.
Sau đó thực hiện đưa ống vách G2100 lên mặt đất và triển khai bước cứu hộ tiếp theo.
Xảy ra mâu thuẫn trong lúc đánh bài, sẵn trong người lại có hơi men, Trần Văn Thương trú tại xã Ia Yiêng, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk đã ra tay sát hại người bạn của mình.
Theo kết quả điều tra, vụ việc xảy ra khi anh Hải đến nhà của Thương chơi, tại đây còn có hai người bạn cùng nhau ăn nhậu. Đến chiều cùng ngày cả nhóm rủ nhau đánh bài.
Trong quá trình đánh bài thì giữa Thương và Hải xảy ra mâu thuẫn, sau đó Thương xuống bếp lấy hai con dao đâm Hải khiến anh Hải tử vong tại chỗ.
Gây án xong Thương bỏ trốn nhưng sau đó đã ra đầu thú tại công an huyện và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng có hành vi buôn bán pháo nổ trái phép số lượng lớn, tàng trữ buôn bán vũ khí ma túy, thu giữ hơn 100 kg pháo nổ các loại, 19 gói ketamin, 3 khẩu súng cùng 117 viên đạn.
Ngày 7 tháng 1, Nguyễn Văn Đức và Nguyễn Văn Độ bị bắt giữ, cơ quan công an thu giữ một súng côn, 105 viên đạn, 44,12 kg pháo hoa nổ các loại, 33 viên ma túy tổng hợp, 19 gói ketamin.
tiếp tục mở rộng điều tra ngày mười bốn và mười năm
Mười năm tháng 1, Công an huyện Lộc Hà khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với hai đối tượng cầm đầu đường dây gồm Phạm Xuân Thiện trú tại tỉnh Bình Định và Giang Quốc Cường trú tại tỉnh Tây Ninh, thu giữ gần 56 kg pháo nổ các loại, hai khẩu súng, 12 viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố luôn thường trực sẵn sàng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ 24 trên 24, bảo quản bảo dưỡng phương tiện chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, xây dựng phương án.
Kế hoạch ứng phó với các tình huống cháy lớn phức tạp có thể xảy ra, không để bị động bất ngờ.
Tăng cường kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các cơ sở tập trung đông người.
Có nguy cơ tiềm mẩn về cháy nổ cao. Hướng dẫn cơ sở ký cam kết đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Chủ động phân công lực lượng phương tiện, bảo vệ đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy các sự kiện.
Hoạt động chào năm mới, các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến thăm và làm việc tại thành phố Cần Thơ.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán đang đến gần, nhu cầu đi lại, vận chuyển hàng hóa của người dân tăng cao.
Nên tình hình trật tự an toàn giao thông sẽ diễn biến khó lường, nguy hiểm và nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông cao.
Chính vì vậy mà công an tỉnh Đồng Tháp đã triển khai quyết.
Liệt nhiều biện pháp nhằm nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông trong dịp Tết này.
Chỉ trong vòng 2 giờ theo chân tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông công an Đồng Tháp.
Trên tuyến quốc lộ 30 thuộc phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh.
Đã ghi nhận 3 trường hợp người điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm về nồng độ cồn.
Mỗi người đều có lý do riêng cho vi phạm, nhưng tổ công tác đã kiên quyết lập biên bản vi phạm.
Tạm giữ phương tiện cả ba trường hợp này.
Vi phạm về nồng độ cồn là một trong những nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, trong những ngày Tết, một số vi phạm phổ biến như chạy quá tốc độ.
Đi không đúng phần đường làng đường, vượt xe, chuyển hướng không đảm bảo an toàn.
Sẽ dẫn đến những hệ lụy khôn lường.
Phòng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự.
Dịp Tết Nguyên đán năm 2023.
Trong đó sẽ tăng cường hơn nữa cái hoạt động tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi phạm.
Là nguyên nhân tiềm ẩn gây ra tai nạn giao thông gắn với kiểm tra xử lý theo các kế hoạch chuyên đề.
Ví dụ như là quá chở xe chở quá tải trọng, quá số người quy định nhằm đảm bảo an toàn cho người dân trong cái dịp Tết.
Từ khi ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trực tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đến nay.
Tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra 5 vụ tai nạn giao thông, làm chết 5 người, bị thương 2 người.
Tai nạn giao thông đã để lại những nỗi đau không thể xóa nhòa đối với gia đình nạn nhân.
Điển hình như vụ tai nạn giao thông xảy ra tại đường Hòa Đông, thuộc ấp Hòa Khánh, xã Hòa An, thành phố Cao Lãnh.
Giữa hai xe mô tô mới đây do em Phạm Vĩ Khang và em Kim Khoa Huân cùng ngụ xã Tân Thuận Tây điều khiển.
Vụ tai nạn đã làm em Huân tử vong, còn em Khang bị chấn thương vùng đầu.
Sau nhiều ngày điều trị đến nay, em Khang vẫn chưa hoàn toàn bình phục, khi nhớ khi quên.
Mọi sinh hoạt cá nhân đều phải nhờ người thân chăm sóc.
Gia cảnh khó khăn nên việc điều trị cho em phải tạm ngưng.
Người mẹ đã khóc hết nước mắt vì lo cho sức khỏe của em và cũng không dám nghĩ đến tương lai mờ mịt phía trước. Bác sĩ thì nói cái máu bầm tích tụ trong.

Cấp em nói em nghe đi thành phố là em run hết rồi, em nói nhà nghèo không có bảo.

nuôi tới lớn lên thì đi học mới được lớp sáu cái ca bị nuôi thận thầy kỳ cuối

4 ngàn ký à. Chắc lần này em tởn rồi, xe.

Qua công tác tuần tra kiểm soát trong đợt cao điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Đồng Tháp đã xử lý gần 4.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có 533 trường hợp vi phạm về nồng độ.
hai trăm mười hai trường hợp chạy quá tốc độ
Trường hợp chạy quá tốc độ.
49 trường hợp chở quá tải trọng cho phép.
một trăm bảy mươi ba trường hợp không đổi mũ bỏ hiểm
Việc thiếu ý thức khi tham gia giao thông không chỉ gây mất trật tự an toàn giao thông.
Mà còn làm gia tăng nguy cơ tai nạn giao thông.
Đa số các nạn nhân trong các vụ tai nạn giao thông đều nằm trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Do vậy, gia đình, nhà trường và xã hội cần thường xuyên giáo dục tuyên truyền pháp luật về trật tự an toàn giao thông cho các em.
Để góp phần kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông trong dịp Tết này.
Nhằm giải quyết tình trạng quá tải tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới vào dịp cuối năm.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa cho phép 4 trung tâm kiểm định xe cơ giới tại tp hcm hoạt động trở lại từ ngày 16 tháng 1.
Ba trung tâm đăng kiểm ở thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm đăng kiểm 5003V, phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức.
Trung tâm đăng kiểm 5005V, phường An Phú Đông, quận 12.
Và trung tâm đăng kiểm 5007V phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Và một chi nhánh của trung tâm đăng kiểm 50.
ba v tp hcm với tổng số 8 dây chuyền kiểm định.
Đã chính thức được hoạt động trở lại sau gần một tháng tạm dừng.
Trước đó, ba trung tâm và một chi nhánh này đã được Cục Đăng kiểm Việt Nam tiến hành kiểm tra đánh giá.
Kết quả cho thấy các đơn vị đăng kiểm trên đáp ứng được các điều kiện về cơ sở vật chất.
Thiết bị nhân sự để hoạt động theo đúng quy định tại Nghị định 139/2018 NDCP.
Quy định về kinh doanh dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Việc mở lại các trung tâm đăng kiểm này không chỉ để đảm bảo các phương tiện đến hàng kiểm định.
Có thể được đăng kiểm kịp thời, mà còn kéo giảm tình trạng quá tải liên tục xảy ra.
Tại các đơn vị đăng kiểm đang hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhằm hỗ trợ và giúp đỡ những em thiếu nhi lang thang cơ nhở có hoàn cảnh khó khăn.
Trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, ngày 16 tháng 1 tại tp hcm.
Thành đoàn Tp Hcm cùng với Trung tâm Công tác Xã hội Thanh niên đã tổ chức chương trình.
Tổ ấm ngày xuân năm 2023, qua đó tặng quà và hỗ trợ cho 1.500 trẻ có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn của thành phố.
Chương trình Tổ ấm ngày xuân năm 2023 năm nay được tổ chức tại công viên Tao Đàn, thành phố Hồ Chí Minh.
Em tham dự chương trình năm nay đều là những trẻ trong độ tuổi từ 6 đến 15.
Có đạo đức tốt, chăm ngoan, hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn.
Có ý chí nỗ lực phấn đấu vượt khó, là các trẻ em nghèo đang tự mưu sinh kiếm sống.
Trẻ em không có điều kiện đón Tết và các trẻ đang học tập và sinh sống.
Tại 35 cơ sở xã hội, các nhà mở, mái ấm trên địa bàn thành phố.
Tại đây, các em được lãnh đạo thành phố trao tặng 1.500 phần quà.
Bao lì xì chúc mừng năm mới và chơi các trò chơi dân gian.
Trò chơi vận động và phục vụ văn nghệ, xiếc, ảo thuật, múa lân.
Và được tặng giày dép mới miễn phí.
Đây là một hoạt động ý nghĩa đối với các em khi dịp Tết Nguyên đán cận kề.
Bên cạnh những em thiếu nhi được cha mẹ tặng những bộ quần áo mới để vui Tết.
Vẫn còn những em thiếu nhi lang thang cơ nhở, có hoàn cảnh khó khăn.
Chưa được một lần khoác lên mình một bộ quần áo mới để vui Tết cùng các bạn.